Công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình vừa ra quyết định khởi tố bị can với trưởng ban nội chính tỉnh ủy Nguyễn Văn Điều, người đã gây ra vụ tai nạn vào ngày 8 tháng 5.
Công an thành phố đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Nguyễn Văn Điều, tên thường gọi là Nguyễn Văn Dũng, sinh năm 1967, trú tại thôn Bùi Xá, Minh Lãng, Vũ Thư, Thái Bình, về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Thái Bình đã ra quyết định phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Chiều qua, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh thống nhất đề nghị Trung ương kỷ luật cách hết chức vụ trong Đảng đối với ông Điều.
Trước đó vào đêm ngày 8 tháng 5, ông Nguyễn Văn Điều đã gây ra vụ tai nạn làm chết một người, bị thương hai người rồi bỏ chạy.